Tại điểm bưu điện xã lại cũng hiểu biết về kiến thức tin học và khả năng ứng dụng công nghệ thông tin. Vì vậy chúng tôi cũng lựa chọn điểm bưu điện văn hóa xã Trung Bầu làm cái điểm làm, tức là làm triển khai thí điểm để chúng ta cũng phải có cái sự đánh giá cái được, cái chưa được để có cái hướng khắc phục, để sau đó chúng ta mới có một kế hoạch. Trong ngày đầu tiên triển khai thí điểm mô hình này, nhân dân trên địa bàn đều tỏ ra rất hào hứng.
Bởi khi đến với Bưu điện Văn hóa xã làm các thủ tục hành chính, họ được nhân viên bưu điện hướng dẫn.
Hỗ trợ sử dụng các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4, nhận gửi các thủ tục hành chính liên thông.
Các thủ tục hành chính qua dịch vụ bưu chính công ích, các thủ tục hành chính.
Các thủ tục hành chính tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả tại nhà và có thể đọc sách báo điện tử miễn phí.
Lợi ích mà trực tuyến về dịch vụ công này thì tôi thấy là trước kia thì đi làm cái giấy khai sinh hoặc là đi làm cả mọi cái thủ tục.
Thì nó cũng rất là không được thuận tiện. Tại vì là sau khi mà đi làm thì lại còn phải trưng các cái giấy tờ.
Các cái vấn đề mà liên quan đến, nhưng đến bây giờ mà nói thì hiện nay là có cái dịch vụ này thì tôi thấy là rất là thuận tiện.
Cho người dân ở đây.
Thì đến thì chúng tôi tuy rằng là ngày xưa thì nếu mà đến thì phải viết bằng tay.
Rồi như vậy lấy ra các cái tờ khai để khai cho nó đảm bảo, nhưng mà cái thời gian thì nó mất nhiều.
Cho nên là bây giờ mà có cái dịch vụ này thì nói thật là đến đây chỉ mất ít thời gian thôi.
Thì dịch vụ bên bưu điện thì cũng phục vụ thấy nhanh hơn là đợt trước thì bên ủy ban.
Thì tôi thấy là bên bưu điện dịch vụ tốt hơn.
Và tôi nhận thấy là những vấn đề đấy thì rất là tiện lợi cho người dân.
Bên bưu điện người ta cải cách hơn là phục vụ nhanh và chuyển thông tin kết quả đến cho người dân tận nơi.
Thì người dân rất hài lòng.
Nói về mô hình dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 thì tôi thấy bản thân tôi cũng là người sử dụng.
Và cũng là người hướng dẫn người dân sử dụng.
Thì tôi thấy nó có khá nhiều ưu điểm.
Người dân sẽ tiết kiệm được khá nhiều cái công sức chi phí đi lại.
So với cả dịch vụ công mức độ 2, mức độ 3 đã triển khai.
Thì mức độ 4 này người dân sẽ chỉ việc đẩy hồ sơ lên.
Và sau đó là nhân viên của bên bưu điện sẽ trực tiếp nhận hồ sơ và chuyển sang cơ quan chức năng.
Sau đó là chuyển kết quả vào tận tay người dân.
Người dân đỡ cái công sức đi lại và chờ đợi.
Chị Đỗ Thị Hậu, nhân viên Bưu điện Văn hóa xã Trung Mầu.
Hàng ngày đều có mặt đúng giờ tại điểm văn hóa xã để tiếp nhận hồ sơ.
Và hỗ trợ người dân thực hiện các thủ tục hành chính.
Mặc dù thực hiện các thủ tục hành chính tại điểm biêu điện văn hóa xã.
Có những điểm vượt trội hơn so với trước kia đi làm ở xã.
Tuy nhiên, sau gần một tháng đi vào hoạt động.
Số lượng người dân đến thực hiện các dịch vụ công trực tuyến vẫn còn rất ít.
Nguyên nhân là bởi đa số người dân vẫn chưa quen với mô hình mới này.
Vẫn tìm đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã để thực hiện các thủ tục hành chính.
Bên cạnh đó là kỹ năng sử dụng máy tính chưa thành thạo và tâm lý e ngại vẫn còn.
Nên số lượt đến tham gia dịch vụ mô hình này tính đến nay vẫn còn rất hạn chế. Từ cái ngày mà khai trương đến giờ ấy, thì chỉ có một ngày khoảng các cái lượt.
Mọi người đến để thực hiện dịch vụ đấy thì chắc thì được độ trên dưới 10 lượt. Vâng, chỉ được khoảng đấy, bởi vì là cái dịch vụ mới được triển khai và cái sự tiếp thị chưa đến với người dân, hoàn toàn đến với người dân, cho nên là người dân vẫn chưa biết đến nhiều. Người dân ấy, người ta vẫn vẫn có một chút cái e ngại về trình độ kỹ năng về máy tính, công nghệ thông tin. Thì thường là dân trí ở những cái khu đô thị ấy.
nói chung là có nhiều cái sợ hãi trong lòng này
Thì người ta vẫn còn e ngại, người ta chưa thực sự tiếp nhận cái dịch vụ này.
Hiện nay, bên cạnh việc hỗ trợ người dân thực hiện các thủ tục hành chính.
Tại Bưu điện Văn hóa xã Trung Mầu cũng cung cấp đa dịch vụ như huy động tiết kiệm bưu điện.
chuyển tiền, bảo hiểm biêu điện, phân phối hàng tiêu dùng.
Đây cũng là hướng đi góp phần đa dạng hóa các dịch vụ.
Qua đó người dân sẽ dần tiếp cận nhiều hơn tới các dịch vụ của biêu điện.
Hàng hóa và các dịch vụ khác, ví dụ như là mua bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xe máy, bảo hiểm thân thể hoặc là các dịch vụ chuyển hàng.
Chuyển thư, chuyển tiền hoặc là mua các cái hàng hóa tạp phẩm ấy.
Thì cũng đều có triển khai ở đây nhưng mà mức độ thì cũng chưa phải là nhiều.
Bởi vì ở đây là có sự cạnh tranh khá là lớn, các mặt hàng khá là lớn.
Cho nên là cần phải có cái sự tiếp thị khá là mạnh mẽ.
Thì người dân mới tiếp nhận được những cái mặt hàng ở đây.
Triển khai mô hình thí điểm hỗ trợ công trực tuyến tại điểm biêu điện văn hóa xã.
Là một trong những chủ trương đúng đắn, góp phần giảm tải các thủ tục hành chính.
Tại các trụ sở Ủy ban nhân dân.
Tuy nhiên, để mô hình phát huy tối đa hiệu quả.
Thì rất cần các cơ quan chuyên môn tuyên truyền rộng rãi hơn nữa.
Để người dân có thể tiếp nhận và hiểu được lợi ích thực sự.
Khi thực hiện các thủ tục hành chính tại điểm bưu điện văn hóa xã.
Theo tôi là người dân vẫn chưa biết đến nhiều.
Nên cần phải quảng cáo, quảng bá thông tin cho người dân.
Để người dân biết nhiều.
Vì bưu điện mình mới khai trương lại.
Nên người dân vẫn chưa biết là mình có những dịch vụ như thế.
Nên bên bưu điện mình cần phải quảng bá những thông tin.
Và để biết đến cho người dân.
Để người ta biết là bên mình phục vụ cả những vấn đề là.
Hành chính công.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2000.
Hà Nội đang tích cực nhân rộng các mô hình điểm an toàn thực phẩm.
Trong đó, các quận huyện đã triển khai hệ thống các cửa hàng, siêu thị.
Tuyến phố bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Việc Hà Nội đẩy mạnh các chuỗi cửa hàng, siêu thị thực phẩm có kiểm soát.
Giúp người tiêu dùng có thêm những địa chỉ kinh doanh thực phẩm tin cậy.
An tâm khi sử dụng những nguồn thực phẩm rõ ràng đã qua kiểm định về chất lượng của từng sản phẩm.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau để hiểu rõ hơn về những mô hình này.
Thời gian qua, Hà Nội có nhiều nỗ lực trong việc kiểm soát an toàn thực phẩm với những kế hoạch và việc làm cụ thể đạt hiệu quả cao.
Nhiều mô hình đảm bảo an toàn thực phẩm đã được triển khai rộng rãi tại các quận như Thanh Xuân, Đống Đa, Cầu Giấy.
Được người tiêu dùng tin tưởng sử dụng.
Đặc biệt, việc Hà Nội nhân rộng các chuỗi cửa hàng, siêu thị thực phẩm an toàn, cung cấp cho người dân thủ đô những địa chỉ kinh doanh thực phẩm tin cậy.
Được giám sát bởi các cơ quan chức năng đã phần nào giúp người tiêu dùng yên tâm khi sử dụng các sản phẩm có nguồn gốc rõ ràng.
Mới đây, do nhu cầu sử dụng thực phẩm an toàn có kiểm soát của các hộ gia đình ngày càng tăng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hương Việt Sinh đã khai trương thêm điểm cung cấp thực phẩm an toàn thứ ba tại phường Thanh Xuân Nam để phục vụ người dân trên địa bàn. Ờ.
Được sự lãnh đạo của quận ủy, chỉ đạo của Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân và Ủy ban nhân dân phường cũng đã phối hợp với phòng y tế quận Thanh Xuân.
Cũng đã tìm được một cái địa điểm mà rất là phù hợp và Ủy ban dân phường đã báo cáo Đảng ủy và cũng họp với cả các hộ dân.
Đặc biệt là hệ thống chính trị của các khu dân cư ở khu dân cư số 1 và tạo được một cái địa điểm nó cũng không phải là rộng đâu. Thế.
Nhưng mà nó cũng là điểm trung tâm để cung cấp cái lượng thực phẩm an toàn sạch.
Và đây là nhu cầu rất lớn lớn của nhân dân của phường Thanh Xuân Nam.
Điểm của phường Thanh Xuân Lam là điểm thứ ba và trong quá trình làm việc cung cấp thực phẩm an toàn tới người dân.
Thì công ty có bộ phận kiểm soát về chất lượng.
Thứ nhất là có kỹ sư giám sát về bên trang trại trồng rau, cũng có người phụ trách ở tại các vùng trồng rau.
Và được cấp chứng nhận VietGAP và các vùng, các trang trại chăn nuôi lợn, gà, bò.
Thì tất cả những vùng đó là đều có kỹ sư giám sát về kỹ thuật trong quá trình chăn nuôi.
Còn lại là hiện tại thì công ty đang có những cái dịch vụ ví dụ như sản xuất từ khâu đầu vào, sản xuất giá đỗ, đậu phụ.
Bún bánh phở, rau, tất cả những nguồn cơ bản thực phẩm tươi sống thì đều được công ty kiểm soát rất là chặt chẽ khi mà đưa ra thị trường.
Việc sử dụng chất cấm trong chăn nuôi, thuốc bảo vệ thực vật trong rau củ quả và hóa chất kháng sinh trong các sản phẩm từ thịt.
Tràn lan gây mất an toàn vệ sinh thực phẩm, ảnh hưởng tới sức khỏe người tiêu dùng.
thì nhu cầu về các điểm cung cấp thực phẩm
Điểm cung cấp thực phẩm an toàn có kiểm soát là rất cần thiết.
Việc nhân rộng các điểm cung cấp thực phẩm an toàn có kiểm soát nhận được nhiều phản hồi tích cực từ người dân.
Hôm nay là nhân dịp là khai trương cửa hàng rau sạch.
Thì nhân dân ở phường này rất vui mừng và tin tưởng cửa hàng là làm sao mà giữ cái chữ tín để cho nhân dân chúng tôi được yên tâm mua rau sạch về dùng cho gia đình.
Chứ là mua rau an toàn mình về mình ăn thì.
Không lo có thuốc sâu và không lo có các cái hóa chất.
Mình dùng cho gia đình thì mình an toàn cho cả gia đình, cho các con các cháu sau này.
Hầu như ngày nào tôi cũng đến đây mua bởi vì là tôi tập rèn luyện sức khỏe ngay ngay đây, ngay sân này.
Cảm thấy tốt, rau thì tươi, ngọt.
Đây là một trong những hoạt động có ý nghĩa trong công tác quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm.
Từ các sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, có kiểm soát, góp phần đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
Bên cạnh việc nhân rộng các chuỗi mô hình cửa hàng, siêu thị thực phẩm an toàn.
Nhiều mô hình về kiểm tra, giám sát an toàn vệ sinh thực phẩm được thành phố vào cuộc quyết liệt.
Tăng cường khâu tuyên truyền, kiểm tra, giám sát.
Thành lập đoàn kiểm tra đánh giá chấm điểm về công tác an toàn vệ sinh thực phẩm tại các quận huyện.
Ngoài ra, trong thời gian tới, Hà Nội sẽ tiếp tục quy hoạch thêm các tuyến phố tập trung dịch vụ ăn uống đường phố có kiểm soát.
Kiên quyết dẹp bỏ các cơ sở không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, để phát huy hiệu quả, điều quan trọng đó là ý thức trách nhiệm của cơ quan quản lý, hộ kinh doanh và người tiêu dùng được nâng cao.
Có như vậy, mục tiêu kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm tại Hà Nội mới đạt hiệu quả cao.